Tỷ đồng. Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho biết vừa bắt giữ nhóm 13 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên địa bàn. Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Kim Bảng đã phát hiện khoảng 15 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 21 ở huyện Kim Bảng và thành phố Hà Nội tụ tập mang theo dao phóng lợn đi xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Ngày 2 tháng 7, lực lượng công an huyện đã bắt giữ 13 trường hợp, thu giữ 5 xe mô tô cùng một dao phóng lợn. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Sau khi kiểm tra hai cửa hàng trên địa bàn quận 6, cơ quan quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện gần 60.000 sản phẩm điện máy có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tại thời điểm kiểm tra, các lô hàng gồm các dụng cụ điện máy cầm tay, đồ ngũ kim các loại đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ, tổng ước tính giá trị khoảng 970 triệu đồng.
Hiện lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ hàng hóa trên để xử lý theo quy định.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.